Thưa quý vị, sáng nay Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội đã bắt đầu phiên tòa hình sự phúc thẩm.
Xem xét đơn kháng cáo của cựu Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long và 11 bị cáo khác trong vụ Việt Á.
Bị cáo Nguyễn Thanh Long là người cuối cùng trong số các bị cáo kháng cáo được cảnh sát dẫn giải đến tòa phúc thẩm sáng nay.
Trước phiên tòa này, bị cáo Nguyễn Thanh Long đã nộp khắc phục thêm 1 tỷ đồng và tiếp tục kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt.
Bản án 18 năm tù do nhận hối lộ hơn 2,2 triệu đô la Mỹ.
Người khác cũng có đơn kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt, xin thay đổi từ tù giam sang tù treo.
Trước đó, theo bản án sơ thẩm, khi dịch COVID-19 bùng phát mạnh ở Việt Nam, Phan Quốc Việt thực hiện nhiều cách khác nhau.
Để công ty Việt Á được thực hiện đề tài nghiên cứu sản xuất bộ sinh phẩm xét nghiệm cùng Học viện Quân y.
Sau đó, Việt đã cùng đồng phạm biến sản phẩm nghiên cứu do nhà nước sở hữu thành của Việt Á trái quy định.
Việt đã đưa hối lộ cho nhiều quan chức bộ ngành địa phương, nâng giá bộ sinh phẩm cao gấp 3 lần quy định.
Tổng cộng có hơn 4,5 triệu bộ sinh phẩm xét nghiệm đã được công ty Việt Á bán ra, gây thiệt hại 1.235 tỷ đồng, gồm có 402 tỷ đồng thuộc về nhà nước.
Liên quan đến vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản trong lĩnh vực đất đai xảy ra trên địa bàn thành phố Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang.
Sáng nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Kiên Giang đã hoàn tất thủ tục tiếp nhận Trần Văn Việt.
Bí thư Đảng ủy, Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã.
Cửa Dương đến đầu thú khai nhận hành vi nhận hối lộ.
Ông Việt khai nhận vào năm 2021-2022, một nhóm người thuộc công ty LHD tiến hành san lấp mặt bằng.
Làm đường bê tông trên các thửa đất nông nghiệp để phân lô bán nền trái phép tại khu dự án K8, dự án ma do các đối tượng tự lập nên.
Đã tiếp xúc gặp gỡ với ông Việt và đưa tổng cộng 2 tỷ đồng để nhờ ông Việt giúp đỡ, làm ngơ hoặc bỏ qua các vi phạm của nhóm đối tượng.
Biết được nhóm người của công ty LHD đã bị cơ quan.
Cảnh sát điều tra công an tp Phú Quốc khởi tố bắt tạm giam về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Và biết được việc mình nhận tiền sẽ bị xử lý hình sự nên ông Việt đã đến cơ quan công an đầu thú, mong được hưởng khoan hồng của pháp luật.
Hồ Thủy Tiên, trú tại quận Hải Châu, thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản hàng chục tỷ đồng qua mua bán bất động sản.
Vừa bị công an thành phố Đà Nẵng khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam.
Vào ngày 20 tháng 4 năm 2020, vợ chồng bị.
Hại trú tại quận Hải Châu có mua của vợ chồng Tiên một mảnh đất với giá hơn 10 tỷ đồng.
Sau khi chuyển đủ số tiền mua đất và đến văn phòng công chứng để thực hiện việc chuyển nhượng.
Thì vợ chồng bị hại mới phát hiện thửa đất trên đã được thế chấp cho ngân hàng.
Ngày 28 tháng 3 năm 2023, Tiên đã bán lô đất trên cho người khác.
Đến ngày 3 tháng 7 năm 2023, bị hại tiếp tục mua của Tiên một mảnh đất khác với số tiền hơn 9,7 tỷ đồng.
Sau đó bị hại tiếp tục phát hiện lô đất này đã được vợ chồng Tiên ủy quyền mua bán cho người khác.
Qua điều tra xác định được vợ chồng Hồ Thủy Tiên biết việc ủy quyền lô đất cho người khác.
Nhưng vẫn đồng ý bán cho bị hại và chiếm đoạt số tiền hàng chục tỷ đồng.
Thưa quý vị, việc dễ dàng mua bán vũ khí, hung khí nguy hiểm trên mạng xã hội được xem là một trong những nguyên nhân.
Khiến tình hình tội phạm ngày càng có tính chất và mức độ nguy hiểm hơn.
Ảnh hưởng trực tiếp đến an toàn tính mạng người dân và trật tự xã hội.
Chính vì vậy, thời gian qua, công an các đơn vị địa phương luôn xem đấu tranh với loại tội phạm.
Này là công tác vô cùng quan trọng.
Mới đây nhất, Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk đã điều tra làm rõ 4 đối tượng.
Có hành vi chế tạo, mua bán, tàng trữ 4 khẩu súng cùng nhiều viên đạn.
Trước đó ngày 11 tháng 5, qua công tác nghiệp vụ.
Đội cảnh sát hình sự công an thành phố Buôn Ma Thuột đã tiến hành kiểm tra phòng trọ của Ngô Thị Tươi và Lại Văn Tiến.
Ở phường Tân Thành, thành phố Buôn Ma Thuột thì phát hiện hai đối tượng này đang tàng trữ hai khẩu súng.
Dạng súng rulo cùng ba viên đạn.
Đấu tranh nhanh, Tiến khai nhận một khẩu súng Tiến liên hệ mua của Nguyễn Tấn Toàn.
Ở tỉnh Gia Lai với giá 5 triệu đồng.
Khẩu còn lại Tiến nhờ Nguyễn Đình Tấn Phát đặt mua qua mạng với giá 900.000 đồng.
Ngay sau đó, công an thành phố Buôn Ma Thuột đã triệu tập Phát lên cơ quan làm việc.
Đồng thời cử một tổ công tác đến tỉnh Gia Lai bắt khám xét khẩn cấp nhà ở của Toàn.
Qua khám xét, lực lượng công an thu giữ của Toàn một khẩu súng dài, một khẩu súng ngắn.
Bảy viên đạn cùng nhiều máy móc phương tiện dùng để chế tạo súng.
Bước đầu Toàn khai nhận đã mua các phương tiện máy móc trên về để chế tạo súng bán kiếm lời.
Tháng 2 năm 2024, sau khi Tiến liên hệ đặt mua súng thì Toàn đã lên mạng xã hội Facebook.
Tìm mua một khẩu súng bằng kim loại dạng súng rulo có ổ đạn dạng xoay với giá 900.000 đồng.
Sau đó Toàn mang về nhà độ chế thay đổi kích thước.
Ổ xoay tiếp đạn vừa với viên đạn cao su rồi bán cho Tiến với giá 5 triệu đồng.
bản thân em cũng thích chế tạo súng cho nên em với pháp có đặt một khẩu súng bán nành nhựa trên mạng về

Hiện công an thành phố Buôn Ma Thuột đã gửi giám định 4 khẩu súng trên để có cơ sở xử lý các đối tượng liên quan theo quy định của pháp luật.
Qua vụ việc trên, cơ quan công an cũng khuyến cáo đến người dân tuyệt đối không chế tạo, mua bán, vận chuyển, tàng trữ, sử dụng các loại vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Mọi hành vi vi phạm sẽ bị xử lý nghiêm minh theo quy định của pháp luật.
Công an tp Vinh, tỉnh Nghệ An đã phá thành công chuyên án bắt giữ hàng chục đối tượng trộm cắp tài sản.
Thu giữ 10 xe máy trị giá hơn 200 triệu đồng và nhiều tăng vật có liên quan.
Ban chuyên án đã phối hợp bắt giữ đồng loạt.
Mười bốn đối tượng có độ tuổi từ 14 đến 24, trú tại thành phố Vinh, huyện Hưng Nguyên và huyện Quế Phong.
Do không có việc làm, ăn chơi lêu lỏng, nghiện game, thông qua nhiều hội nhóm trên mạng xã hội.
Các đối tượng này đã lên kế hoạch lợi dụng sơ hở của bảo vệ người dân tại các khu công cộng.
Các trung cư để thực hiện hành vi trộm cắp tài sản.
Chỉ từ ngày bốn đến ngày chín tháng 5, nhóm đối tượng đã thực hiện 3 vụ trộm tại nhiều nơi.
Lấy đi 10 xe máy trị giá hơn 200 triệu đồng.
Hiện công an tp Vinh đang tạm giữ hình sự 8 đối tượng để tiếp tục điều tra.
Xử lý về hành vi trộm cắp tài sản và tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Còn tại An Giang, vừa mới ra tù lại tiếp tục rủ nhau trộm cắp tài sản.
Nguyễn Thành Thơ, chú tỉnh An Giang và Lê Văn Thương, chú tỉnh Đồng Tháp.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Tân Châu khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam.
Vào tối ngày 2 tháng 5, Thơ điều khiển xe mô tô chở Thương đến khu vực xã Phú Lộc.
Thị xã Tân Châu thì phát hiện xe máy của chị La Thị Tuyết Sương đang để trước cửa.
Không có người trông coi nên Thơ đã đứng cảnh giới cho Thương lấy trộm xe máy rồi tẩu thoát.
Nhận được tin báo của bị hại, công an thị xã Tân Châu đã tiến hành xác minh.
Sàng lọc các đối tượng nghi vấn.
Đến sáng ngày 3 tháng 5, lực lượng công an đã bắt giữ được Thơ và Thương.
Khi đang tìm người để tiêu thụ tài sản trộm cắp tại khu vực huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp.
Công an thành phố Sơn La, tỉnh Sơn La vừa phát hiện một cơ sở kinh doanh thiết bị.
Linh kiện thuốc lá điện tử với gần 200 sản phẩm không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Số hàng hóa trên được phát hiện tại cơ sở có tên là Game Vip.
Địa chỉ tại phường Triềng Sinh, thành phố Sơn La do Lê Minh Hải làm chủ.
Quá trình kiểm tra tại cơ sở kinh doanh này phát hiện gần 200 sản phẩm là thiết bị.
Phụ kiện và tinh.
Dầu thuốc lá điện tử gồm 25 bộ thân máy thuốc lá điện tử.
Lọ tinh dầu thuốc lá điện tử, 120 bộ phụ kiện đầu thuốc lá điện tử.
Có tổng giá trị khoảng trên 27 triệu đồng.
Toàn bộ số hàng hóa trên không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Để phục vụ yêu cầu điều tra vụ án, bảo đảm quyền lợi của người bị hại theo quy định của pháp luật.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tiếp tục tìm người bị hại.
Còn dư nợ trái phiếu của 25 gói trái phiếu liên quan đến vụ án xảy ra tại tập đoàn Vạn Thịnh Phát.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đang điều tra vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản xảy ra.
Tại Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp và các tổ chức có liên quan giai đoạn 2.
Kết quả điều tra xác định, từ năm 2018 đến năm 2020.
Các đối tượng có liên quan tại công ty cổ phần tập đoàn Vạn Thịnh Pháp.
Công ty cổ phần tập đoàn Đầu tư An Đông, Công ty cổ phần Đầu tư Quang Thuận.
Công ty cổ phần dịch vụ.
Thương mại tp hcm, Công ty cổ phần đầu tư và phát triển Sunny World.
Và các tổ chức khác đã có hành vi gian dối, làm trái quy định của pháp luật.
Tạo lập 25 gói trái phiếu với tổng giá trị 30.081 tỷ đồng.
Để bán cho người mua, các trái chủ, huy động tiền và chiếm đoạt.
Căn cứ kết quả điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an xác định.
Những trái chủ sở hữu 25 mã trái phiếu do 4 công ty phát hành nêu trên.
Tại thời điểm khởi tố vụ án hình sự là bị hại của vụ án.
Và đã ủy thác cho phòng cảnh sát.
Kinh tế công an các tỉnh, thành phố tiếp nhận thông tin.
Lấy lời khai bị hại để xem xét giải quyết.
Tuy nhiên, còn nhiều người không hợp tác hoặc đã chuyển nơi cư trú, không đến trình báo.
Để phục vụ yêu cầu điều tra vụ án, bảo đảm quyền lợi của người bị hại.
Theo quy định của pháp luật, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đề nghị.
Người bị hại còn dư nợ trái phiếu của 25 gói trái phiếu trên.
Khẩn trương đến phòng cảnh sát kinh tế công an các tỉnh thành phố.
Nơi người bị hại cư trú hoặc nơi phát sinh hợp đồng mua bán trái phiếu.
Phối hợp làm việc, cung cấp thông tin, tài liệu, hợp đồng liên quan đến việc mua bán trái phiếu.
Hoặc chuyển đơn đề nghị theo mẫu của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an ban hành.
Để được xem xét giải quyết, bảo đảm quyền và lợi ích hợp pháp.
Nếu người bị hại không đến làm việc, phối hợp cung cấp thông tin, tài liệu.
Trước thời điểm kết thúc điều tra vụ án, thì cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Không có căn cứ để xem xét, giải quyết quyền và lợi ích hợp pháp trong vụ án.
Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố Hà Tĩnh, tỉnh Hà Tĩnh cho biết đơn vị vừa phê chuẩn quyết định.
Khởi tố bị can và lệnh tạm giam đối với 5 cầu thủ của câu lạc bộ Hồng Lĩnh Hà Tĩnh.
Gồm Đinh Thanh Trung, Dương Quang Tuấn, Nguyễn Trung Học, Nguyễn Ngọc Thắng.
Và Nguyễn Văn Trường về hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Theo cơ quan điều tra, vào sáng ngày 4 tháng 5, Công an thành phố Hà Tĩnh tiến hành kiểm tra phòng khách sạn Bình Minh.
Ở phường Trần Phú, thành phố Hà Tĩnh đã phát hiện 5 cầu thủ cùng với 5 cô gái đang có hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại đây, công an đã thu giữ các chất ma túy gồm MDMA, ketamin.
Tại cơ quan điều tra, 5 cầu thủ đều khai nhận cùng thống nhất góp tiền mua ma túy.
Và chuẩn bị các dụng cụ đồ vật để sử dụng ma túy.
Cũng với hành vi tàng trữ và tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Cẩm Mỹ, tỉnh Đồng Nai vừa ra quyết định khởi tố bắt tạm giam hai đối tượng.
Là Phan Thanh Tài và Bùi Thành Tâm cùng chú tại thị trấn Long Giao, huyện Cẩm Mỹ.
Qua các biện pháp nghiệp vụ, công an huyện Cẩm Mỹ bắt quả tang Tâm và Tài đang tụ tập sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại nhà của Tài ở thị trấn Long Giao, thu giữ một gói ma túy và các dụng cụ đồ vật có liên quan đến việc sử dụng ma túy.
Kiểm tra nhanh thì cả hai đối tượng đều dương tính với chất ma túy, khai nhận đã chung tiền để mua hàng cấm về nhà Tài cùng tổ chức sử dụng.
Hiện cơ quan công an đang điều tra mở rộng để xử lý các đối tượng.
Liên quan đến vụ việc nam thanh niên đang đi bộ bất ngờ bị đối tượng đi xe máy chém đứt lìa tay.
Vào chiều ngày hôm qua, 14 tháng 5, Công an thị xã Mỹ Hào, tỉnh Hưng Yên cho biết đã ra quyết định khởi tố bắt tạm giam.
Đối với Nguyễn Bá Phúc, trú tại thị trấn Mỹ Hào, thị xã Mỹ Hào để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
Như tin đã đưa vào dạng sáng ngày 9 tháng 5, khi đang đi bộ trên đường, một thanh niên bất ngờ bị một đối tượng đi xe mô tô.
Dùng hung khí chém đứt lìa tay phải. Nạn nhân sau đó được đưa đi cấp cứu tại bệnh viện.
Nhận được tin báo, lực lượng công an đã nhanh chóng vào cuộc điều tra, xác minh và truy bắt được đối tượng gây án.
Cơ quan công an xác định xuất phát từ mâu thuẫn cá nhân, Phúc đã chuẩn bị sẵn hung khí, khi thấy nạn nhân thì ra tay.
Thời gian qua, lực lượng chức năng đã liên tục tuyên truyền về các thủ đoạn trộm cắp xe máy để người dân biết.
Nâng cao cảnh giác và chủ động phòng ngừa.
Tuy nhiên đến nay tình trạng mất trộm xe máy vẫn diễn biến phức tạp.
Điều đó cho thấy trong khi thủ đoạn trộm cắp của các đối tượng ngày càng tinh vi.
Thì không ít người dân vẫn còn lơ là mất cảnh giác.
Ghi nhận sau đây tại thành phố Gia Nghĩa, tỉnh Đắk Nông.
Đây là đối tượng Lê Hoài Thanh, trú tại huyện Ea H'leo, tỉnh Đắk Lắk và Phạm Đông Khoa, trú tại thành phố Gia Nghĩa.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Gia Nghĩa bắt tạm giam để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Lợi dụng sơ hở của người dân từ cuối tháng 3 đến giữa tháng 4 năm 2024.
Phạm Đông Khoa và Lê Hoài Thanh đã thực hiện 5 vụ trộm cắp xe máy của người dân trên địa bàn thành phố Gia Nghĩa.
Rồi mang đi bán lấy tiền tiêu xài.
Trong đó Phạm Đông Khoa thực hiện 3 vụ và Lê Hoài Thanh thực hiện 2 vụ.

trong đó phạm đông khoa thực hiện ba vụ và lê hoài thanh thực hiện hai vụ
Lực lượng công an đã thu giữ 3 xe máy các loại và tiếp tục điều tra thu giữ những tăng vật còn lại để trả lại cho người bị mất.
Qua điều tra cho thấy cả 5 vụ trộm cắp xe máy mà hai đối tượng Thanh và Khoa thực hiện đều do chủ phương tiện sơ hở để xe.
Không có người trông coi và để nguyên chìa khóa trên ổ xe.
Trong thời gian rất ngắn thì cơ quan chức năng cũng đã làm việc rất tích cực để bắt giữ được đối tượng và truy thu tài sản để trả lại cho nhân dân.
Em cũng rất biết ơn và cảm ơn các anh.
Chúng tôi khuyến cáo là người dân phải nâng cao ý thức bảo vệ tài sản của mình.
Nhất là sử dụng khóa chuyên dụng để bảo vệ xe này, rút chìa khóa này và để xe ở những nơi chúng ta có thể quan sát bảo vệ được tài sản của mình.
Khi phát hiện mất tài sản thì nhanh chóng báo cáo lên cơ quan công an gần nhất để chúng tôi tiến hành phối hợp xác minh truy bắt đối tượng.
Đối với lực lượng công an thành phố thì trong thời gian qua thì tăng cường công tác tuyên truyền để nâng cao ý thức cảnh giác của người dân.
Bên cạnh đó tiến hành nắm người, nắm hộ.
Tăng cường cán bộ quản lý địa bàn để kịp thời phòng ngừa, phát hiện các đối tượng đến địa bàn hoạt động trộm cắp tài sản.
Để đấu tranh có hiệu quả với loại tội phạm này, bên cạnh sự vào cuộc quyết liệt của lực lượng công an thì mỗi người dân cần nâng cao ý thức cảnh giác, có biện pháp tự bảo vệ tài sản của mình, không để các đối tượng lợi dụng thực hiện hành vi trộm cắp.
Khi phát hiện đối tượng nghi vấn trộm cắp cần báo ngay cho cơ quan công an nơi gần nhất để xử lý hoặc truy hô để mọi người xung quanh hỗ trợ bắt giữ.
Góp phần cùng lực lượng công an giữ gìn an ninh trật tự.
Vào tối qua tại ngõ 509 Vũ Tông Phan, phường Khương Đình, thành phố Hà Nội đã xảy ra một vụ cháy nhà dân.
Rất nhanh, lực lượng chức năng đã có mặt kịp thời để dập tắt ngọn lửa.
Ngay sau khi nhận được tin báo, đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Thanh Xuân phối hợp với đội chữa cháy trường Đại học Phòng cháy chữa cháy đã khẩn trương điều động nhiều xe chuyên dụng và hàng chục cán bộ chiến sĩ đến hiện trường khống chế ngọn lửa.
Đến khoảng 21 giờ cùng ngày, lực lượng chức năng đã cơ bản khống chế được đám cháy và tiếp tục phun nước làm mát để chống cháy trở lại.
Theo thông tin ban đầu, đám cháy được xác định khởi phát từ tầng 3 của ngôi nhà 3 tầng.
Vụ cháy không gây thiệt hại về người và nguyên nhân đang được điều tra làm rõ.